Kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống ngành giao thông vận tải, Bộ Giao thông Vận tải đã tổ chức lễ trao giải báo chí viết về ngành giao thông vận tải.
Đây là những tác phẩm viết về ngành đã góp phần vào công cuộc phát triển hạ tầng giao thông và kinh tế xã hội của đất nước.
Sau một năm phát động, giải đã thu hút được gần 200 tác phẩm của gần 50 cơ quan báo chí trung ương và địa phương.
Tham gia dự thi gồm nhiều thể loại: phóng sự, ký sự, bài viết phản ánh với chủ đề về ngành giao thông vận tải.
Ban tổ chức đã trao một giải nhất, hai giải nhì, ba giải ba, 15 giải khuyến khích cho các tác phẩm dự thi và ba giải tập thể có số lượng gửi tác phẩm dự thi nhiều nhất.
Nhân dịp này, giải báo chí viết về ngành giao thông vận tải lần thứ hai năm 2021 đã được phát động.
Giải sẽ bắt đầu diễn ra từ ngày 1 tháng 9 năm 2020 đến hết ngày 15 tháng 7 năm 2021.